Hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ của Học viện Quân y đã bắt đầu hỗ trợ Thành phố Hồ Chí Minh chăm sóc bệnh nhân F0 tại nhà.
Các tổ quân y cơ động sẽ phối hợp cùng phường xã đến từng hộ xét nghiệm, chăm sóc, chữa trị cho người nhiễm COVID-19 đang cách ly, điều trị tại gia đình.
Ngoài ra họ còn tham gia vào công tác tiêm chủng, quản lý vaccine, điều trị chăm sóc sức khỏe ban đầu ở các bệnh lý thông thường.
Phối hợp với tuyến trên điều trị bệnh nhân và có yêu cầu sẵn sàng thực hiện các nhiệm vụ khác.
Để có thể tiếp cận với các F đang nhiễm bệnh điều trị tại nhà, các cán bộ chiến sĩ của Học viện Quân y phải dùng xe máy đi từng ngõ từng nhà.
Ngoài ra, phường còn có một số tổ phản ứng nhanh được trang bị các xe cấp cứu với đầy đủ phương tiện như bình oxy, cáng cứu thương.
Khi nhân viên y tế trạm báo động cần đưa người đi cấp cứu thì tổ phản ứng sẽ nhanh chóng đến.
Trong 3 ngày qua, Học viện Quân y đã tăng cường đến 1.100 nhân lực từ nhiều lực lượng, bao gồm bác sĩ, điều dưỡng, học viên sau đại học, các chuyên ngành.
Học viên dài hạn học từ 3 năm đến 6 năm, hỗ trợ chống dịch tại tp hcm và các tỉnh phía Nam với 451 tổ quân y cơ động thực hiện nhiệm vụ theo sự phân công của Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Theo Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Phan Văn Giang, quân đội sẽ sử dụng tất cả lực lượng hiện có, kể cả không quân, vận tải bộ, vận tải thủy để hỗ trợ lương thực, thực phẩm và nhu yếu phẩm cần thiết khác cho người dân, đảm bảo cách ly an toàn để phòng chống COVID.
Tính đến thời điểm hiện tại, Tp hcm đang theo dõi điều trị tại nhà cho 40.000 F, bao gồm 19.243 trường hợp cách ly tại nhà ngay từ đầu, 21.208 F sau khi xuất viện.
Tp hcm cũng đã thiết lập 400 trạm y tế lưu động để tiếp cận tốt nhất nhu cầu khám chữa bệnh của người dân.
Không chỉ theo sát tiến độ khám chữa bệnh cho các F0 tại nhà, mà lực lượng quân đội cũng đã tham gia hỗ trợ người dân trong việc đi chợ hộ, vận chuyển nhu yếu phẩm cần thiết.
Các gia đình hộ nghèo, hộ chính sách sẽ được hỗ trợ túi an sinh để cứu trợ kịp thời trong bối cảnh giãn cách kéo dài.